Tòa án Nhân dân huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa xét xử lưu động đối với bị cáo Lê Thị Huyền Trang sinh năm 1987 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do không có tiền trả nợ nên vào khoảng 19 giờ ngày 17 tháng 2 năm 2015, Trang đến nhà anh Hoàng Văn Quang mượn xe máy với lý do đi xuống thành phố Cao Bằng đòi tiền hàng.
Sau khi mượn được xe, Trang đi thẳng đến cửa hàng dịch vụ cầm đồ bán chiếc xe máy trên với giá 10 triệu đồng. Số tiền bán được Trang đã dùng để trả nợ.
Căn cứ vào các chứng cứ tài liệu, Tòa án Nhân dân huyện Hòa An tuyên phạt bị cáo Lê Thị Huyền Trang 9 tháng tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.